Trong 2 năm tới, Hội sinh viên Việt Nam tại Pháp sẽ tập trung vào việc phát huy sự đoàn kết.
Cũng như sáng tạo của sinh viên Việt Nam ở Pháp, đồng thời có thêm nhiều hoạt động hướng về đất nước.
Đây là những mục tiêu được thông qua tại đại hội lần thứ 8, được tổ chức tại Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp ở Paris.
Tham dự có lãnh đạo đại sứ quán, đại diện các hội đoàn Pháp Việt và gần 60 đại biểu chính thức.
Đến từ 25 tri hội sinh viên, đại diện cho gần 7.000 sinh viên Việt Nam đang học tập tại nhiều thành phố trên toàn nước Pháp.
Nhiệm kỳ 2017-2019, Hội sinh viên Việt Nam tại Pháp đã có nhiều hoạt động khẳng định tinh thần xung kích của thanh niên Việt Nam.
Tham gia một số chương trình để quảng bá về đất nước và con người Việt Nam.
Như tọa đàm về Biển Đông để giới thiệu tới bạn bè Pháp những giai đoạn lịch sử trong công cuộc bảo vệ chủ quyền của đất nước.
Giao lưu các hội sinh viên Việt Nam tại châu Âu.
Và vận động tài trợ 15.000 euro cho trung tâm phục hồi chức năng tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đại hội đã bầu anh Nguyễn Khánh Linh bảo vệ thành công luận án tiến sĩ nghiên cứu khoa học vũ trụ năm 2018.
làm chủ tịch nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một